Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội là một trong những đơn vị tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thủ đô.
Nhằm động viên, khích lệ tinh thần cũng như giao nhiệm vụ cho Công an thành phố Hà Nội làm tốt hơn nữa công tác phòng chống dịch trong thời gian tới.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo và đại diện một số phòng chức năng của Công an thành phố Hà Nội.
Quán triệt nghiêm túc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, công điện số 2 của Bộ trưởng Bộ Công an và chỉ thị số 05 của Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Công an thành phố đã ban hành mệnh lệnh 03 về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Triển khai việc tổ chức kiểm soát, giám sát việc thực hiện cách ly toàn xã hội và phối hợp tổ chức xét nghiệm nhanh.
Của lực lượng y tế trên địa bàn thành phố, thành lập 30 điểm chốt cửa ngõ ra vào thủ đô.
Cũng như tăng cường kiểm soát, giám sát việc chấp hành cách ly xã hội trên tuyến đường sông và đường sắt.
Song hành với công tác phòng chống dịch, công an thành phố tiếp tục tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về cơ bản, quý 1 năm 2020, Công an thành phố Hà Nội đã giữ vững tình hình an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Trong đó đã đảm bảo an toàn 318 sự kiện quan trọng, ngăn chặn âm mưu ý đồ của các đối tượng thù địch, kích động gây rối.
Triệt phá hàng trăm băng ổ nhóm hình sự, đặc biệt là tội phạm tín dụng đen giảm mạnh.
Bên cạnh đó đã tăng cường đấu tranh với tội phạm trên không gian mạng, đăng tin bài sai về dịch bệnh.
Xử lý các hành vi đầu cơ găm hàng buôn lậu, buôn bán các sản phẩm giả liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương sự nỗ lực cố gắng của tập thể lãnh đạo.
Cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Chia sẻ với những áp lực và vất vả của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Công an thành phố cần phải đánh giá sát hơn nữa việc đã thực hiện, không để phát sinh tâm lý chủ quan.
Tiếp tục triển khai các phương án kế hoạch đã đề ra, trong đó chú ý nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch.
Tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ công an các quận huyện.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn mong rằng phát huy kết quả đã đạt được, Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục cùng với các lực lượng.
Thực hiện trọn vẹn trách nhiệm, tình cảm với Đảng, với nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã trao tặng Công an thành phố Hà Nội 50 triệu đồng.
Một cơ số khẩu trang, đồ bảo hộ và trang thiết bị y tế.
Trước diễn biến tình hình dịch COVID-19 trên thế giới cũng như tại Việt Nam và Lào diễn biến ngày càng phức tạp.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban chấp hành lâm thời Hội hữu nghị Việt Nam Lào trong Công an Nhân dân đã trao tặng 100 triệu đồng.
Và 1.000 khẩu trang y tế cho Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Thừa ủy quyền của Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Ban chấp hành lâm thời Hội hữu nghị Việt Nam Lào trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thượng tá Nguyễn Minh Hiếu, Phó Cục trưởng Cục Đối ngoại, Phó Chủ tịch Thường trực Ban chấp hành.
Đã thay mặt hội trao tặng 100 triệu đồng và 1.000 khẩu trang y tế cho Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19, đồng thời bày tỏ mong muốn Trung ương hội sẽ tiếp tục quan tâm.
Phát động nhiều phong trào thi đua, giáo dục truyền thống cho hội viên, góp phần thúc đẩy mối quan hệ gắn bó.
Bền chặt giữa hai nước Việt Lào.
Thay mặt Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Lào, đồng chí Nguyễn Văn Mỹ, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Trung ương Hội.
Đã tiếp nhận và gửi lời cảm ơn chân thành cũng như đánh giá cao sự chủ động hỗ trợ kịp thời.
Của Hội hữu nghị Việt Nam Lào trong Công an Nhân dân.
Trung ương hội sẽ tổ chức trao tận tay món quà hỗ trợ này tại Đại sứ quán Lào.
Đây là minh chứng thể hiện mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Chúng ta đã trải qua hơn một nửa chặng đường trong thời điểm quan trọng thực hiện chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ đối với việc cách ly xã hội, phòng ngừa dịch bệnh COVID-19.
Tại thành phố Đà Nẵng, bên cạnh sự tuân thủ nghiêm chỉnh của phần lớn người dân trên địa bàn.
Thì vẫn còn một số ít người chủ quan chấp hành chưa nghiêm chỉ thị này.
Cùng với các đơn vị chức năng, công an.
Các địa phương ở thành phố Đà Nẵng đã tăng cường các biện pháp đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Để nắm chắc tình hình và xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Một buổi ra quân tuần tra kiểm soát địa bàn của phường Hải Châu 2, quận Hải Châu.
Mặc dù đã được công an phường nhắc nhở phải đeo khẩu trang khi đi ra đường hoặc đến nơi công cộng.
Nhưng thanh niên này vẫn rất ngoan cố, cho rằng mình không sai.
Vì hồi đến từ em ít khi em mang khẩu trang lắm. Cho nên việc đeo khẩu trang thì bây giờ em mới biết thôi.
Vì em cũng nghe nói là bị không đeo khẩu trang thì bây giờ cũng sai.
Ngoài vì thời gian và vì lần lần mới tập đeo khẩu trang lần lần cho nên em cũng ít khi em đeo.
Ngay từ khi có chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ đối với việc giãn cách xã hội.
Cụ thể là chống tụ tập đông người và luôn phải đeo khẩu trang.
Công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Chấn chỉnh những tình trạng người dân chấp hành chưa nghiêm.
Mình nghĩ chủ trương thành phố đưa ra là đúng.
Tại vì cái này là hệ số nhân rất là cao.
Một người có thể nhân đến gấp người rất là cao, bởi đó mình hạn chế.
Đến thời điểm hiện tại, ở các khu vui chơi, hàng quán trên địa bàn thành phố đều đã ngừng mọi hoạt động.
Công an các quận, huyện vẫn duy trì các tổ công tác.
Vừa tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, vừa tuyên truyền nhắc nhở người dân hiểu và chấp hành.
Vào cái giờ cao điểm, đặc biệt là ngoài giờ.
Thì phối hợp với các tổ của Ủy ban dân để tiến hành kiểm tra.
Nhắc nhở và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm.
Và thực tế thì kết quả hiện nay thì công an phường.
Tổ của công an phường phối hợp với ủy ban phường cũng đã xử lý được một số trường hợp.
Ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh vào cộng đồng là mục tiêu lớn nhất mà cả nước đang hướng tới.
Chấp hành nghiêm chỉ thị của Thủ tướng với sự quyết tâm cao độ.
là tinh thần của các tổ phương
Cấp chính quyền và người dân thành phố Đà Nẵng để sớm đẩy lùi Covid-19 ra khỏi địa phương.
Điều khiển phương tiện đâm vào cán bộ chiến sĩ công an phường.
Tại chốt phòng chống dịch COVID-19 thuộc phường Đồng Hòa, quận Kiến An.
Đối tượng Vi Văn Thái, trú tại Quỳ Hợp, Nghệ An.
Đã bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Vào hồi 23 h 50 phút ngày năm tháng.
4, tổ công tác phòng chống dịch covid mười chín của phường Đồng Hòa.
quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Chốt tại 113 đường Đồng Hòa, phường Đồng Hòa, quận Kiến An.
Phát hiện Vi Văn Thái điều khiển xe mô tô chở Vi Văn Cổng.
Cùng chú tại huyện Quỳ Hợp lưu thông trên đường Đồng Hòa.
Nên đã ra hiệu để dừng xe kiểm tra thân nhiệt.
Tuy nhiên, Vi Văn Thái đã tăng ga bỏ chạy và đâm xe vào đồng chí Phạm Minh Đông.
Phó trưởng công an phường Đồng Hòa khiến đồng chí Đông bị thương.
Ngay sau đó tổ công tác đã bắt giữ hai đối tượng và đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Được biết, đối tượng Vi Văn Thái từng có tiền án về tội cướp tài sản.
Đối tượng đến địa bàn phường Đồng Hòa, quận Kiến An thuê nhà trọ để tìm việc làm.
Sáng nay, đoàn công tác của Công an tỉnh Sóc Trăng đã đến tuyên truyền về phòng chống dịch COVID-19.
Tại các điểm chùa Phật giáo Nam Tông Khmer trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại các nơi đến, đoàn đã thông báo nhanh tình hình diễn biến.
Của dịch bệnh COVID-19 và hướng dẫn các biện pháp phòng tránh dịch.
Theo khuyến cáo của cơ quan chức năng cho các vị sư sãi, ban quản trị các chùa.
Thông qua buổi tuyên truyền, Công an tỉnh mong muốn các vị sư sãi cùng với ban quản trị các chùa.
Thực hiện nghiêm các chủ trương của Đảng và Nhà nước về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời đề nghị các vị chức sắc tuyên truyền, vận động bà con đồng bào Phật tử.
Thực hiện tốt các khuyến cáo của cơ quan chức năng, chung tay cùng cả nước đẩy lùi dịch COVID-19.
Dịp này, Công an tỉnh Sóc Trăng cũng tặng nước rửa tay và dung dịch sát khuẩn.
Để hỗ trợ cho các chùa trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhân dịp Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây, đoàn cũng đã ân cần hỏi thăm.
Động viên và chúc mừng năm mới đến các vị chức sắc và đồng bào dân tộc Khmer.
Được ấm no và hạnh phúc. Thưa quý vị.
Những người có bệnh nền như là ung thư, tim mạch, tiểu đường là những đối tượng.
Có nguy cơ tử vong cao nếu bị nhiễm covid mười chín.
Vì vậy công tác kiểm soát, phát hiện sớm.
Tại các bệnh viện và các chuyên khoa này là vô cùng quan trọng, ghi nhận tại bệnh viện K.
Ngay từ cổng bệnh viện K, các cửa ra vào được kiểm soát chặt chẽ.
Toàn bộ nhân viên y tế, người nhà, bệnh nhân, người đến khám, tái khám.
Bắt buộc phải khai báo y tế trước khi vào bệnh viện.
Đeo khẩu trang, đảm bảo khoảng cách tối thiểu 2 mét, đo thân nhiệt, rửa tay khử khuẩn.
Những biện pháp này được áp dụng với bất cứ ai bước chân vào bệnh viện.
Thứ nhất là chúng tôi.
Đề nghị tất cả các người đến bệnh viện.
Như là người bệnh đến khám, người dân, người nhà, đối tác đến làm việc.
Cũng như là cán bộ y tế.
Thì đều 100% đều phải sàng lọc ngay khi bước vào bệnh viện.
Thì có 8 cái chốt sàng lọc của bệnh viện cơ sở Tân Triều.
Hai chốt ở cơ sở Tam Hiệp.
Thì liên tục hoạt động 24 trên 24 giờ.
Tại các khoa phòng điều trị nội trú.
Chỉ duy nhất một người nhà được phép ở lại để trông bệnh nhân.
Cán bộ, nhân viên y tế bệnh viện cũng phải cập nhật liên tục khai báo y tế.
Bằng phần mềm của bệnh viện để theo dõi, phân luồng và bổ sung thông tin.
Khi phát hiện bất cứ trường hợp nào có dấu hiệu nghi ngờ.
Những cái bệnh nhân ung thư thì là một quá trình chữa trị rất là dài.
Do đó là đến kỳ là hóa trị, đến kỳ xạ trị.
Thì trước ngày đó thì các bác sĩ đều có liên hệ trực tiếp với bệnh nhân đang ở tại địa phương.
Một là người ta sẽ hỏi điều tra về yếu tố dịch tễ.
Hai nữa là tình trạng bệnh tật diễn biến thế nào.
Để chúng tôi có thể là tư vấn là có cần thiết phải đến bệnh viện K trong thời điểm này hay không.
Và trước đó thì chúng tôi cũng đã cấp thuốc 2 tháng cho những người bệnh.
Mà điều trị theo từng đợt để làm sao cái giảm cái đến bệnh viện ít nhất.
Nhưng mà vẫn đảm bảo cái hiệu quả điều trị cho những bệnh nhân đang điều trị ở tại bệnh viện.
Chúng tôi cũng thường xuyên trao đổi.
Hoặc là các bệnh viện mà được giao nhiệm vụ chữa cho bệnh nhân.
Covid mà có vấn đề về ung thư thì chúng tôi cũng hỗ trợ về mặt chuyên môn.
Như hội chẩn từ xa cũng như là trao đổi trực tiếp đối với các trao đổi với các đồng nghiệp của chúng tôi.
Những bệnh khác để làm sao để các bệnh nhân vừa chữa trị covid tốt.
Và cũng chữa trị đảm bảo cái điều trị ung thư cho người bệnh.
Khu vực cách ly và điều trị dã chiến có đầy đủ trang thiết bị để khám.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế cùng 30 giường bệnh.
Bệnh viện đã lên phương án sẵn sàng khám, thực hiện xét nghiệm.
Chụp chiếu riêng.
Nếu người bệnh vừa có biểu hiện nghi ngờ nhiễm, vừa có bệnh lý ung bướu.
Khu vực này sẽ được khởi động khi bệnh viện phát hiện trường hợp dương tính.
và có nhiều ca bệnh lây nhiễm.
Mong muốn là không có những bệnh nhân Covid ở viện chúng tôi.
Tuy nhiên là nếu mà cái tình huống mà có thật mà bệnh nhân bắt buộc phải điều trị ung thư.
Trong tình huống cấp cứu chẳng hạn thì chúng tôi phải có giải pháp.
Cái khoa cấp cứu là sẽ mổ ở dưới đấy và sau đó thì đưa ra cái khu cách ly để điều trị riêng.
Bệnh viện cũng khuyến cáo trong thời gian này.
Những trường hợp nào chưa thực sự cần thiết thì có thể điều trị tại tuyến dưới.
Hoặc tư vấn qua tổng đài.
Hiện số bệnh nhân đến bệnh viện K tại hai cơ sở mỗi ngày đã giảm một nửa so với ngày thường.
Ngày 8 tháng 4, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng.
Ngày toàn dân hiến máu tình nguyện trong toàn lực lượng công an Điện Biên.
Tại lễ phát động, lãnh đạo công an tỉnh đã kêu gọi toàn thể cán.
Bộ chiến sĩ công an Điện Biên phát huy truyền thống, tinh thần.
Vì nhân dân phục vụ, tích cực, hăng hái tham gia hưởng ứng nghĩa cử cao đẹp hiến máu cứu người.
Cùng nhau chia sẻ những giọt máu hồng, góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm máu.
Trong tình hình hiện nay, đồng lòng cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Chiến thắng đại dịch COVID-19 đang diễn ra.
Hưởng ứng lời kêu gọi của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện và thư của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Tích cực tham gia hiến máu tình nguyện vì một xã hội khỏe mạnh và nhân văn.
Vì sức khỏe cộng đồng và sức khỏe chính mình.
Sáng nay, gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nam Định đã đăng ký hiến máu tình nguyện.
Phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ, lãnh đạo công an tỉnh vừa trực tiếp tham gia hiến máu.
Vừa kêu gọi cán bộ chiến sĩ các đơn vị công an trong tỉnh hăng hái tình nguyện tham gia hiến máu cứu người.
Góp phần bổ sung và đáp ứng nhu cầu máu trong cấp cứu, điều trị tại các cơ sở y tế.
Nhất là trong giai đoạn dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Công an tỉnh Nam Định vừa là cái cán bộ xung kích triển khai thực hiện hiến máu tình nguyện.
Đồng thời là cái kênh tuyên truyền đến toàn thể các cấp các ngành nhân dân.
Để cùng chung tay góp sức hiến máu tình nguyện giúp đỡ cộng đồng.
Đặc biệt là trong cái thời điểm phòng chống dịch Covid thì công an tỉnh Nam Định.
Ngoài cái triển khai nhiệm vụ trọng tâm của Bộ Công an.
Của Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh thì Công an tỉnh Nam Định.
Đã triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ chung tay hiến máu tình nguyện.
Với thông điệp mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an Nam Định đến đăng ký hiến máu.
Đều mong muốn được góp những giọt máu nhỏ bé của mình.
Góp phần cứu sống những người bệnh đang trong cơn nguy kịch.
Lần đầu tiên tham gia hiến máu tình nguyện.
Thiếu úy Đặng Xuân Phú, cán bộ trại giam công an tỉnh.
Cảm thấy rất vui và hạnh phúc vì đã làm được một việc có ích cho xã hội và cộng đồng. Trong tình hình dịch bệnh Covid-19 trong tình hình hiện nay thì các bệnh viện đang rất là thiếu máu và tôi đã biết được điều này và tôi đã đăng ký tình nguyện đi hiến máu. Là một cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Nam Định, tôi cũng có góp một chút.
Để giúp đỡ những người bệnh đang cần máu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện còn là dịp để cán bộ, chiến sĩ công an Nam Định.
Hiểu thêm ý nghĩa, tính nhân văn của việc hiến máu nhân đạo.
Một nghĩa cử cao đẹp giữa người với người.
Đây đồng thời cũng là hoạt động gắn liền với công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm, phẩm chất cách mạng của người chiến sĩ công an.
Những người luôn sẵn sàng tham gia các hoạt động nhân đạo.
Sẵn sàng vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Hôm nay, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương.
Tổ chức hội nghị thông tin báo chí vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, công ty mùng 3 tháng 2.
Theo đó, ngày 1 tháng 11 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Tiếp nhận vụ việc và ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí để điều tra.
Kết quả điều tra ban đầu xác định khu đất có diện tích 43 ha tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Là tài sản nhà nước giao cho công ty mùng 3 tháng 2 để thực hiện dự án đô thị thương mại dịch vụ Tân Phú.
Nằm trong khu liên hợp dịch vụ đô thị thương mại Bình Dương được chính phủ phê duyệt.
Năm 2016, công ty Mùng 3 tháng 2 đã chuyển nhượng khu đất này cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Tân Phú.
Với giá hơn 250 tỷ đồng, không đúng quy định về thẩm định giá, đấu giá tài sản, gây thất thoát số tiền hơn 126,8 tỷ đồng.
Hành vi sai phạm nêu trên do các cá nhân gồm ông Nguyễn Văn Minh, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Ông Trần Nguyên Vũ, thành viên hội đồng thành viên, hiện nay là tổng giám đốc công ty mùng 3 tháng 2.
Ông Huỳnh Thanh Hải nguyên là thành viên hội đồng thành viên đại diện phần góp vốn của công ty mùng 3 tháng 2 tại công ty Tân Phú.
Hiện nay là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Thực hiện đã đủ yếu tố cấu thành tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngày 7 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Minh.
Trần Nguyên Vũ, Huỳnh Thanh Hải về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam trong thời hạn 4 tháng đối với Nguyễn Văn Minh, Trần Nguyên Vũ, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Thanh Hải.
Ngày 8 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã tổ chức thi hành việc bắt bị can để tạm giam và khám xét tại nơi ở.
Nơi làm việc của các bị can để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến 145 hectare của Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn trong chiều nay, Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã công bố quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Huỳnh Thị Mộng Tuyền.
Trú tại xã Tân Hưng, huyện Cái Nước về hành vi xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ và đưa thông tin sai sự thật làm ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng cảnh sát giao thông.
Tối ngày 4 tháng 4, tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông đang thực hiện nhiệm vụ tại ấp Đông Hưng, xã Tân Hưng Đông, huyện Cái Nước.
Đã phát hiện và lập biên bản Trịnh Minh Đường về lỗi vi phạm nồng độ cồn.
Lúc này Huỳnh Thị Mộng Tuyền là vợ của Đường đi cùng đã sử dụng điện thoại di động quay phát hai video trực tiếp lên mạng xã hội Facebook.
Có nội dung xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Qua làm việc, Tuyền đã thừa nhận hành vi sai phạm, đồng thời đã gỡ bỏ hai clip trên.
Theo quyết định này, hành vi của Huỳnh Thị Mộng Tuyền bị xử lý hành chính số tiền phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng công an thành phố Hà Nội liên tiếp đấu tranh triệt phá nhiều vụ án.
Các đối tượng lợi dụng thời điểm dịch bệnh, hoạt động lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người dân.
Và mới đây nhất thì lại có thêm một nạn nhân sập bẫy lừa đảo khi bỏ ra hàng trăm triệu đồng.
Để đặt hàng mua nhiệt kế điện tử.
Thế nhưng thực tế là toàn bộ số tiền đặt cọc mua hàng đã bị các đối tượng lừa đảo ném vào cờ bạc và trả nợ nần.
Chân dung đối tượng lừa đảo Trần Ngọc Anh sinh năm 1990, trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trần Ngọc Anh tự nhận mình là nhân viên sân bay và đang có lô hàng là máy đo thân nhiệt nhập ngoại giá rẻ.
Chỉ bằng 1/2 giá chính hãng.
Ngay khi thông tin này được đối tượng đưa lên mạng Facebook, đã có hai nạn nhân sập bẫy lừa đảo.
Hành vi của tôi là lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Tôi đã đăng tin bán nhiệt kế ở trên Facebook, sau đó là có hai khách cọc tiền cho tôi.
Và tôi cầm tiền đó để đi trả nợ và chơi cờ bạc.
Tôi chọn cái mặt hàng đấy vào thời điểm này đang bán.
Tại vì là thời điểm này đang là thời điểm dịch bệnh.
Và những cái mặt hàng như là nhiệt kế hoặc là khẩu trang.
Thì là được nhiều người quan tâm.
Thì sau đó thì tôi có đăng những cái tin bán nhiệt kế giá rẻ để mà thu hút được nhiều người.
Với thủ đoạn tương tự, trong tháng 3 vừa qua, đối tượng Đỗ Thành Nam.
Hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định đã tung tin giao bán nhiệt kế điện tử trên mạng.
Với giá rẻ hơn giá thị trường và cũng đã có nhiều người sập bẫy.
Chuyển hàng trăm triệu đồng cho đối tượng.
Em lên mạng tìm được.
Mỗi hàng là với giá là 1.210.000 một cái.
Em chủ động liên hệ với bạn Sơn.
Bạn hàng cũ ngày trước làm khẩu trang cùng.
Biết qua mạng xã hội rồi làm giả.
Rồi gặp nhau trực tiếp để làm hợp đồng mua bán.
Và chuyển tiền, chuyển thẳng vào số tài khoản của mẹ em.
Lợi dụng thời điểm dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Những mặt hàng y tế là mặt hàng có nhu cầu tiêu thụ rất lớn.
Do đó, các đối tượng đã giăng bẫy lừa đảo người tiêu dùng.
Trong những vụ việc trên, tội phạm không hề có nguồn hàng nào.
Và chỉ tung lên mạng xã hội những thông tin ảo.
Nhưng nhiều người đã mất cảnh giác.
Dễ dàng chuyển tiền lên tới hàng trăm triệu đồng cho bọn chúng.
Thời gian vừa qua cũng như cái thời điểm này.
Dịch bệnh diễn ra rất phức tạp nên là.
Về cái việc này xảy ra rất là nhiều.
Cái thời điểm này thì người dân nên chọn lọc những thông tin nó chính xác.
Không phải vì đối tượng đưa ra những cái giá rẻ mà người dân cả tin và.
Và bỏ tiền vào mua những mặt hàng như thế.
Mà người dân nên nếu mà về những cái mặt hàng điện tử.
Về mặt hàng y tế này thì người dân nên mua ở những nơi được cấp phép.
Và về cái giá.
Nó đã được niêm yết sẵn.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan công an.
Thời điểm dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì tình hình tội phạm cũng sẽ khó lường.
Với nhiều phương thức và thủ đoạn mới.
Tinh vi, lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.
Do đó, mỗi người dân cùng với việc nêu cao tinh thần chống dịch.
Nhưng cũng phải cảnh giác với các loại tội phạm.
Trong tình hình mới hiện nay.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc.